Trong 3 năm trở lại đây, tỉnh Sơn La đang tập trung đẩy mạnh phát triển mô hình trồng cây ăn quả trên đất dốc thay thế cho trồng lúa, ngô và sắn kém hiệu quả.
Bước đầu thực hiện đã mang đến những tín hiệu tích cực, trong đó vai trò của hợp tác xã kiểu mới chính là một trong những mắt xích quan trọng giúp cho người dân yên tâm phát triển sản xuất.
Khu đất hơn 1 hectare nhà bà Vi Thị Đoá ở bản Triềng Hai, huyện Yên Châu, cách đây 3 năm vẫn còn bạt ngàn ngô.
Tuy nhiên, năng suất và giá trị kinh tế mà cây ngô mang lại rất thấp, ăn cũng chẳng đủ.
Chỉ sau vài năm chuyển sang trồng đậu và dưa, cả nhà ai cũng mừng vì thu nhập tăng lên, con số mà trước đó chẳng dám nghĩ tới.
Cũng đắt. Về trồng cái rau màu thì hiệu quả nó cao hơn, giống thì ít hiệu quả nó cao hơn. Riêng cô làm cái khu này cũng thu được 100 triệu một năm.
Nhằm giải quyết đầu ra cho người dân địa phương, hợp tác xã Hoa Quả Quyết Tâm được thành lập với 100 xã viên quy hoạch nằm trên 8 xã thuộc 3 huyện Mộc Châu, Yên Châu và Mai Sơn.
Hợp tác xã này đang cho thấy vai trò thiết thực của mình trong việc giúp đỡ người dân sản xuất và bao tiêu sản phẩm.
Đầu ra. Tôi tham gia hợp tác xã Hoa quả Quyết Tâm những năm trước trồng ngô, nay tham gia hợp tác xã trồng cây hoa quả, đạt hiệu quả kinh tế khá hơn, còn được bao tiêu sản phẩm.
Ớt xuất khẩu thì nếu mà tính trên 1 mét vuông có thể là thu được đến 30-40 nghìn. Như cái tầm điểm như năm nay thì có thể là thu được đến 50.000 trên một mét vuông.
Nhưng mà trồng ngô thì nó chỉ được khoảng 3 đến 4 nghìn thôi. Thế thì mình không.
Trồng ngô thì nó không có lãi mấy.
Thế còn trồng cái cây ăn quả thì nó là.
Hiện tại mấy năm nay thì là riêng xoài, nhãn, rồi những cây ăn quả là cái giá trị nó cao.
Nhưng mà tính trên 1 ha bình thường thì nó phải.
Như hiện tại bây giờ như nhãn là phải tương ứng với 400 triệu trên 1 ha.
Tại thời điểm này, lãnh đạo tỉnh Sơn La đã xác định phát triển mô hình trồng cây trên đất dốc là nhiệm vụ trọng tâm trong phát triển kinh tế của toàn tỉnh.
Và để giúp đỡ người dân tiếp cận.
Phương pháp mới này, các hợp tác xã kiểu mới được khuyến khích và hỗ trợ thành lập.
Đến năm 2020 thì có thể nâng lên số diện tích ăn quả lên 5 đến 6 nghìn ha của huyện Châu.
Và sẽ tiếp tục là tăng cường cái công tác tập huấn khuyến nông.
Chuyển giao khoa học kỹ thuật cho nhân dân áp dụng vào sản xuất.
Nông dân sản xuất theo cái tiêu chuẩn VietGAP.
Để đảm bảo chất lượng sản phẩm tốt.
Đặc biệt là sẽ tiếp tục thành lập các hợp tác xã nông nghiệp để đầu tư.
Liên kết đầu tư, sản xuất và bao tiêu các sản phẩm cho nông dân trong thị trường.
Mô hình trồng cây ăn quả, cây ngắn ngày trên đất dốc đã tận dụng tối đa thời gian và diện tích nông nhàn.
Có vốn đầu tư thấp mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Tuy nhiên, theo các hợp tác xã và hộ dân tham gia hiện nay.
Điện và nước phục vụ cho sản xuất còn rất hạn chế, người dân vẫn phải tự khắc phục.
Nếu chính quyền địa phương có biện pháp giải quyết được khó khăn trên.
Ước tính năng suất và thu nhập của các hộ cũng sẽ tăng lên ít nhất gấp đôi.